Đổi mới tổ chức bộ máy, sắp xếp đội ngũ cán bộ công chức theo hướng tinh gọn, hiệu lực và hiệu quả.
Là một trong ba chương trình trọng tâm được xác định trong nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện Lâm Hà lần thứ bảy.
Nhiệm kỳ 2015-2020. Vì vậy, từ đầu nhiệm kỳ đến nay, huyện ủy Lâm Hà đã tập trung triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm cụ thể hóa chương trình trọng tâm này. Với chương trình trọng tâm này, chúng tôi đã đi đúng hướng và hiện nay thì chúng tôi cũng đã xây dựng lộ trình cho nó từ giảm số lượng biên chế nhưng mà phải gắn với lại sắp xếp lại tổ chức bộ máy nữa, thì như vậy thì nó mới.
Dài và bền vững, một là sắp xếp lại nội bộ. Thứ hai nữa là đối với những trường hợp mà đến tuổi nghỉ hưu thì mình giải quyết cho cán bộ nghỉ hưu và không tuyển thêm.
Mà sắp xếp lại trong nội bộ để cho nó hợp lý giữa các cơ quan tổ chức, đồng thời là xây dựng cái đề án vị trí việc làm.
Để xác định rõ các vị trí việc làm để đảm bảo rằng là các cơ quan đơn vị có số lượng công chức viên chức hợp lý.
Và theo cái hướng là hoạt động hiệu quả.
Từ năm 2015, Ban Thường vụ Huyện ủy đã giao đồng chí Nguyễn Thanh Nhung.
Phó Ban Tuyên giáo huyện ủy, kiêm nhiệm vị trí Giám đốc Trung tâm Chính trị huyện.
Thay cho người tiền nhiệm đến tuổi nghỉ hưu.
Dù phải đảm nhiệm cả hai vị trí, nhưng với kinh nghiệm từng làm phó giám đốc trung tâm trước đó.
Đồng chí Thanh Nhung nhanh chóng nắm bắt và giải quyết tốt công việc được giao.
Trong quá trình công tác thì đảm nhận hai vai trò, vừa là phó ban tuyên giáo, vừa làm giám đốc trung tâm bồi dưỡng chính trị huyện.
Thì có rất nhiều những thuận lợi trong công tác, ví dụ như là đi họp hành.
Đi tiếp thu các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Để mình là người tuyên truyền trong các lớp tập huấn, trong các lớp bồi dưỡng.
Tuyên truyền trong đội ngũ cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân trên địa bàn huyện rất là kịp thời.
Chính vì vậy tôi cho đây là một cái thuận lợi và một cái chủ trương rất là đúng đắn của Đảng và Nhà nước ta.
Với cách bố trí chức danh kiêm nhiệm như vậy, huyện Lâm Hà đã giảm được một biên chế.
Đồng thời giảm được một khâu trung gian, giúp việc tuyên truyền phổ biến nghị quyết được nhanh chóng, trực tiếp và hiệu quả hơn.
Ở khối chính quyền, vừa qua huyện ủy đã chỉ đạo đưa kế toán của tất cả 8 phòng ban về một đầu mối.
Thành lập bộ phận kế toán trực thuộc văn phòng Ủy ban nhân dân huyện, nhờ đó giảm được 5 vị trí.
Trên thực tế, từ năm 2015 đến nay, huyện Lâm Hà đã giảm được 6 trên 67 biên chế.
Đồng thời cắt giảm được 36 hợp đồng lao động ở các phòng ban của Ủy ban Nhân dân huyện.
Khi có cái nghị quyết 39 thì cũng đã triển khai một bước rồi.
Và ngay trong cái nghị quyết của Đại hội Đảng.
Đây là cái vấn đề đổi mới cái hệ thống tổ chức bộ máy.
Theo hướng tinh giản và hiệu lực hiệu quả.
Và sau đó thì lại tiếp nhận một cái làn gió rất là mới.
Nghị quyết Trung ương 6.
Thì cũng là một thuận lợi để Lâm Hà triển khai việc này.
Căn cứ vào cái chương trình hành động của tỉnh.
Thì Lâm Hà sẽ xây dựng.
Một cái chương trình hành động của Ủy ban nhân dân.
Các cơ quan đơn vị sẽ xin kế hoạch để triển khai thực hiện.
Làm thế nào đó mà từ giờ đến năm 2000.
Là phải tinh giản ít nhất là.
Định hướng sắp xếp kiện toàn tổ chức đã được huyện ủy Lâm Hà xác định theo lộ trình.
Trong thời gian tới, để giảm đầu mối, giảm tối đa cấp trung gian, cấp phó.
Và khắc phục tình trạng trùng lặp, chồng chéo chức năng nhiệm vụ.
huyện ủy hướng đến nhất
Huyện ủy hướng đến nhất thể hóa chức danh trưởng ban dân vận.
Kiêm Chủ tịch Mặt trận Tổ quốc huyện.
Sáp nhập Trung tâm Bồi dưỡng Chính trị huyện về Ban Tuyên giáo huyện.
Về khối chính quyền, huyện sẽ sắp nhập hai ban quản lý rừng.
Trung tâm nông nghiệp sáp nhập về phòng nông nghiệp huyện.
Phòng dân tộc sáp nhập về văn phòng huyện.
Chúng tôi mong muốn thì cũng tương đối nhiều.
Hoặc là ví dụ về các xã chẳng hạn.
Thì chúng tôi cũng muốn là thành lập cái văn phòng chung của mặt trận và các cái đoàn thể.
Trong đó thì chúng tôi định hướng là nếu được là một chủ tịch mặt trận này.
Trưởng các đoàn thể thì sẽ kiêm luôn phó chủ tịch mặt trận chẳng hạn.
Thế như vậy thì nó sẽ giảm đi một cái phó chủ tịch mặt trận.
Và hai nữa là phó các đoàn thể.
Nếu như có thể sắp xếp được và cho chúng tôi quan trọng là cơ chế.
Cho mình cơ chế khoán kinh phí.
Thì một số cái định hướng thì huyện chúng tôi cũng đã bàn.
Nhưng mà có nhiều cái thì chúng tôi cũng phải xin chủ trương ở trên.
Và có cái thì cũng phải chờ ở trên có cái định hướng để mình làm.
Có những cái nào mà chủ động làm trước thì chúng tôi cũng đã chủ động làm.
Để đạt được cái mục tiêu.
Tôi cho rằng đến 2021 thì mục tiêu 10% đấy thì huyện chắc chắn là làm được.
Lộ trình bước đi vững chắc nhằm tinh giản biên chế.
Gắn với cơ cấu lại, nâng cao chất lượng và sử dụng hiệu quả đội ngũ cán bộ.
Công chức viên chức trên toàn huyện đã cho thấy tính tích cực.
Chủ động, sáng tạo của huyện ủy Lâm Hà.
Vì vậy tới đây, khi Tỉnh ủy Lâm Đồng chính thức thông qua chương trình hành động của toàn tỉnh.
Huyện ủy Lâm Hà hoàn toàn có thể chủ động đẩy mạnh đổi mới.
Sắp xếp và quản lý tổ chức bộ máy, biên chế của huyện theo đúng chủ trương đề ra.